Bên lề phiên thảo luận cấp cao khóa họp thứ 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở thành phố New York, Mỹ.
Đoàn Việt Nam do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Đã tham dự hội nghị bộ trưởng nhóm các nước đang phát triển G77 và tiến hành các hoạt động song phương với một số đối tác quốc tế trong ngày 27 tháng 9.
Tham dự hội nghị G77 còn có Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và trưởng đoàn, bộ trưởng hơn 130 nước thành viên của nhóm.
Tại hội nghị, các bộ trưởng tập trung thảo luận và đồng thuận thông qua tuyên bố chung khẳng định tầm quan trọng của hợp tác Nam Nam và đoàn kết giữa các nước đang phát triển.
Cam kết đóng góp cho hoạt động của Liên Hợp Quốc vì mục tiêu công bằng xã hội, công lý quốc tế và phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng cũng có các cuộc tiếp xúc song phương với ngoại trưởng các nước Tunisia, Hungary, Chile, Burundi.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập, Bộ trưởng Văn phòng Cố vấn Nhà nước Myanmar, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức.
Cuộc gặp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định quyết tâm của Việt Nam thực hiện tốt trọng trách đa phương tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đề nghị các nước phối hợp tích cực với Việt Nam tại các diễn đàn đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc và ASEAN trong thời gian tới.
Tại các cuộc tọa đàm với các doanh nghiệp Mỹ, Phó Thủ tướng đã thông tin về tình hình kinh tế, môi trường đầu tư.
Kinh doanh, các chính sách phát triển kinh tế và thu hút đầu tư nước ngoài của Việt Nam.
Phó Thủ tướng đánh giá cao việc hai nước đã trở thành đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Trong đó Việt Nam đã trở thành một trong những thị trường xuất khẩu có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất ở khu vực cho hàng hóa và dịch vụ của Mỹ.
Tại buổi tiếp Ủy ban Do Thái Hoa Kỳ, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh yêu cầu Ủy ban tiếp tục phát huy vai trò cầu nối.
Đóng góp cho sự phát triển quan hệ hai nước.